Ngày 19 tháng 12, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát tại vùng biển Cần Giờ.
Lực lượng bộ đội biên phòng tp Hồ Chí Minh đã phát hiện bắt giữ hai xà lan có hành vi khai thác cát trái phép.
Tổ tuần tra gồm cán bộ, chiến sĩ đồn biên phòng Long Hòa và trinh sát phòng phòng chống ma túy và tội phạm.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Thành phố Hồ Chí Minh phát hiện hai xà lan mang biển kiểm soát DN 1042 và SG
Đang có hành vi khai thác cát trái phép.
Tại thời điểm kiểm tra, trên hai xà lan được trang bị hàng chục máy hút cát cỡ lớn đang hoạt động hết công suất.
Các thuyền trưởng không xuất trình được bất kỳ giấy tờ hợp pháp có liên quan.
Lực lượng biên phòng đã lập biên bản vi phạm hành chính, tạm giữ hai xà lan cùng khoảng 800 mét khối cát.
Trên các phương tiện để tiếp tục điều tra làm rõ.